không mảy may nghi ngờ vợ chồng anh thụ vội đi vay đủ số tiền ba mươi triệu đồng để gửi cho con

Để gửi cho con. Đến khi con gái gọi điện về, hỏi ra, anh chị mới biết các đối tượng đã hack tài khoản Facebook của con gái anh để lừa đảo. Lúc đấy em cũng không có nghĩ ngợi gì là cái bảo là nghi ngờ cái gì cả. Chỉ biết là nghe con gọi về cần tiền là lúc đó rồi bố cũng sốt ruột rồi. Thế sau lúc đó chỉ nghĩ là nhà có tiền để vay. Vì xong thì đến tối thì cháu vẫn gọi điện về, hắn bảo là Facebook của con bị hack nick, thì em mới biết là lúc đó là mình bị lừa. Còn đây là đối tượng Lại Văn Sơn, trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, đã bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Với thủ đoạn tự lập các tài khoản Facebook với nhiều nickname khác nhau và tự xưng là cán bộ công an, làm quen và lừa đảo chiếm đoạt của một phụ nữ ở xã Ngọc Lĩnh, huyện Tĩnh Gia với tổng số tiền 850 triệu đồng.

Là lực lượng cảnh sát hình sự đã chủ động tham mưu và tổ chức triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ. Chỉ tính từ đầu năm 2019 đến nay, lực lượng công an đã điều tra làm rõ 15 vụ, 32 bị can, trong đó có nhiều chuyên án lớn, bắt giữ nhiều đối tượng chuyên nghiệp với số tiền lừa đảo chiếm đoạt được lên đến hàng tỷ đồng.